Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có nắng nóng.
Với nhiệt độ tăng lên ngưỡng 25 ba mươi tám độ.
Sau đó từ chiều tối mai, do ảnh hưởng của hội tụ gió nên mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Giúp nền nhiệt giảm đôi chút, nhưng sau đó từ ngày 20 thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai cũng có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 38 độ.
Sau đó chiều tối mai, mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh, giúp nền nhiệt giảm đi đôi chút.
Nhưng từ ngày 20 thì nền nhiệt cũng sẽ tăng nhanh trở lại.
Thời tiết tại các tỉnh duyên hải miền Trung trong cả 3 ngày tới.
Ở trạng thái ít mưa, ngày nắng nhiều nên nhiệt độ tăng cao.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên.
Cùng với nền nhiệt độ cao, hiệu ứng phơn cũng khiến cho độ ẩm không khí.
Trên khu vực giảm thấp, gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân.
Và nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, 3 ngày tới cũng có nắng nóng.
Với nền nhiệt độ ngày đêm giao động từ 27 đến 37 độ.
Riêng các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Do nằm xa vùng áp thấp nóng nên thời tiết khu vực này dễ chịu hơn.
Với nhiệt độ phổ biến trong ngày là từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới.
Thời tiết có nắng gián đoạn vào ban ngày và đến chiều tối.
Mưa rông xuất hiện rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây giao động từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng duy trì mưa rông.
Vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ ngày và đêm trên khu vực giao động trong khoảng.
Từ 23 đến 34 độ, có nơi vượt ngưỡng 34 độ.